Thưa quý vị, sau chuỗi ngày nắng nóng đỉnh điểm thì điều chúng ta chờ đợi đã đến.
Bắc Bộ 2 ngày qua có những cơn mưa giải nhiệt khiến nhiệt độ trở nên dễ chịu hơn.
Ở mức là từ 28 cho tới 32 độ.
Vâng, mưa sau những ngày nắng gay gắt thì sẽ đem lại cảm giác dễ chịu.
Nhưng mà tiềm ẩn cảnh báo nguy hiểm như là sấm sét và gió giật mạnh.
Ở Trung Bộ và Nam Bộ thì hôm nay thời tiết tương đồng với Bắc Bộ.
Cả hai khu vực này cũng xuất hiện mưa, thậm chí là ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Còn xuất hiện mưa từ hôm nay cho đến ngày 13 tháng 7.
Đáng chú ý là Nam Bộ cục bộ có mưa to đến rất to, cảnh báo nguy cơ ngập úng tại đô thị.
Vì vậy quý vị lưu ý là lịch trình di chuyển trong các khung giờ cao điểm thật thuận lợi và an toàn.